Thưa quý vị, đối với mỗi công trình giao thông thì nguồn vốn đóng vai trò quan trọng nhất.
Trong bối cảnh hình thức PPP còn nhiều điểm không hấp dẫn nhà đầu tư.
Các công trình xã hội hóa vắng bóng nhà đầu tư tiềm năng.
Việc đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công đang được xem xét là một giải pháp quan trọng nhất. Cao tốc Bắc Nam, một công trình trọng điểm quốc gia được chính phủ kỳ vọng sẽ là huyết mạch thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Việc chuyển đổi một số dự án cao tốc Bắc Nam sang đầu tư công sẽ thúc đẩy tiến độ các dự án, còn vấn đề nợ công không phải là điều quan ngại khi nhà nước có cơ chế quản lý minh bạch, rõ ràng.
Thưa quý vị, và cùng phân tích về công tác chuẩn bị và những giải pháp cụ thể đẩy nhanh tiến độ giải ngân đầu tư công ngành giao thông vận tải.
Trong đó có việc chuyển đổi hình thức đầu tư của một số dự án thành phần cao tốc Bắc Nam.
Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Nam Danh Huy, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin chào ông.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, xin ông cho biết tình hình giải ngân vốn đầu tư công trong 3 tháng đầu năm 2020 của Bộ Giao thông Vận tải đã được thực hiện như thế nào ạ?
Trong năm 2020 thì Bộ Giao thông Vận tải được Chính phủ giao với kế hoạch khoảng 35.300 tỷ.
Và cho đến tháng 3 thì chúng tôi đã triển khai giao kế hoạch cho các dự án được 27.860 tỷ.
Tức là đã phân giao kế hoạch đạt khoảng 94.
Và trong 3 tháng đầu năm.
Thì đã đạt được 6.476 tỷ, tương đương với khoảng độ 17,6% kế hoạch 2020.
Và tôi cho rằng là đây là một trong những cái kết quả đạt được khá là nỗ lực và cũng khá là quyết liệt của Bộ Giao thông Vận tải.
Thì chúng tôi cũng đã đặt ra được một cái kế hoạch để đảm bảo giải ngân toàn bộ kế hoạch 2020 được giao theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Vậy trong thời gian tới, Bộ Giao thông Vận tải sẽ đưa ra những cái giải pháp nào?
Để có thể đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công ạ?
Vấn đề đầu tiên là phải giao kế hoạch để cho các cái chủ đầu tư chủ động lên kế hoạch triển khai cái tiến độ từng dự án.
Chúng tôi cần xây dựng một cái kế hoạch chi tiết từng tháng để chủ động điều hành.
Đặc biệt trong những dự án mà bị chậm một tháng.
Thì chúng tôi chủ động điều hành là tháng sau phải bù lại cái khối lượng giải ngân tương ứng với phần bị chậm.
Để đảm bảo rằng đến quý 3 và hết tháng 1 năm 2021 là chúng ta hoàn thành được kế hoạch.
Chúng tôi yêu cầu cá thể hóa trách nhiệm.
Đối với từng chủ đầu tư, từng ban quản lý dự án.
Lãnh đạo là ai phụ trách? Công trường, dự án, điều hành của dự án là ai phụ trách?
Các phòng kế hoạch, rồi kế toán là chịu trách nhiệm từng cá nhân đối với từng dự án.
Chúng tôi xây dựng yêu cầu các ban quản lý dự án xây dựng một cái quy trình thanh toán nội bộ để kiểm soát chặt chẽ.
Tránh cái trường hợp khối lượng đã thi công ra nhưng không giải ngân được.
Chúng tôi tăng cường thanh kiểm tra của các cơ quan tham mưu của bộ.
Để kịp thời tháo gỡ khó khăn đối với từng dự án, từng khâu.
Tại hiện trường cũng như các thủ tục xử lý trong nội bộ.
Chúng tôi yêu cầu các ban quản lý dự án đều có bộ phận nằm tại các địa phương.
Nằm tại các công trường để phối hợp cùng với địa phương trong công tác giải phóng mặt bằng.
Chúng tôi đẩy mạnh cái vai trò phối hợp để đảm bảo rằng là giải quyết kịp thời tất cả những khó khăn vướng mắc.
Tránh cái trường hợp ách tắc cái tiến độ giải phóng mặt bằng và dẫn đến toàn bộ tiến độ dự án cũng chậm.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông.